Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo tạm dừng cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trong 30 ngày, bắt đầu từ ngày 18 tháng 3.
Trước thông báo này, thì ngành du lịch đang tính toán những biện pháp nhằm đương đầu với các khó khăn trong thời điểm dịch COVID.
Trước thông báo tạm dừng cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam, nhiều đơn vị kinh doanh trong lĩnh vực du lịch.
Đặc biệt là các đơn vị lữ hành cung cấp tour chủ yếu cho khách nước ngoài đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Thực chất ra cái dịch Covid 19 này nó ảnh hưởng rất nhiều đến các doanh nghiệp du lịch.
Thì cái việc miễn thị thực trước đây là chỉ với Trung Quốc và tiếp theo là Hàn Quốc, nhưng đến thời điểm này gần như các nước cả.
Thì đây là một vấn đề cực kỳ khó khăn cho doanh nghiệp đấy, và đặc biệt là những doanh nghiệp inbound.
Và nó cũng là một cái nguồn khách cũng như là giúp cho du lịch Việt Nam cái thời điểm này nó phát triển, nhưng nó là.
Đến thời điểm này là hoàn toàn cả nội địa hay inbound, outbound đều tạm dừng.
Và đây là một cái khó khăn cực kỳ nguy hiểm cho ngành du lịch Việt Nam.
Việc tạm dừng cấp thị thực cho du khách là biện pháp cần thiết của chính phủ vào thời điểm này để phòng chống dịch COVID-19 đang lan rộng.
Mặc dù phần lớn các hoạt động du lịch sẽ gần như ngưng trệ.
Tuy nhiên, ngành du lịch xác định đây sẽ là thời điểm để các đơn vị hướng tới việc cải thiện chất lượng dịch vụ.
Sản phẩm du lịch và có chuẩn bị tốt nhất cho sự phục hồi của ngành du lịch sau những ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tuy rằng là gặp khó khăn, khó khăn nghiêm trọng.
Nhưng mà nếu các doanh nghiệp biết tận dụng những cái thời.
Thời gian này để dồn sức vào việc nâng cấp cái doanh nghiệp của mình.
Chuẩn bị cho đội ngũ lao động của mình.
Thì du lịch Việt Nam sẽ vẫn có một cái tiềm lực mạnh mẽ để chờ đợi.
Đương nhiên ở đây chúng ta cũng thấy một điều là không phải chỉ có mình chúng ta mới hiểu được cái điều đấy.
Và du lịch của tất cả các nước đều hiểu điều đấy.
Và họ cũng đang chuẩn bị.
Vấn đề ai nghiêm túc hơn, ai chuẩn bị kỹ hơn thì người đó sẽ chiến thắng.
Tự khắc phục cái khó, biến giai đoạn này thành bước chuẩn bị.
Quan trọng bởi sau dịch bệnh, tất cả các thị trường du lịch sẽ bước vào cuộc cạnh tranh.
Mà ở đó, nơi nào có sự chuẩn bị kỹ càng hơn sẽ nắm được lợi thế và phát triển mạnh mẽ hơn.
Đó là mục tiêu mà ngành du lịch Việt Nam cần hướng tới trong giai đoạn này.